Tại nhà Quốc hội, Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội đã tổ chức cuộc gặp mặt các chuyên gia.
Cộng tác viên nhân dịp chuẩn bị đón Tết cổ truyền Canh Tý.
Năm 2019 là năm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội hoạt động tích cực.
Trình Quốc hội thông qua dự án Bộ luật Lao động sửa đổi và luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Đây là hai dự án quan trọng, khó và tác động lớn đến người dân.
Bên cạnh đó, Ủy ban đã tiến hành 9 đoàn giám sát, khảo sát về các nội dung.
Giảm nghèo, thực hiện chính sách đối với người có công với cách mạng, lao động, việc làm.
Để thực hiện tốt các hoạt động trên, Ủy ban đã nhận được sự đóng góp của các chuyên gia.
Cộng tác viên. Ủy ban ghi nhận và mong muốn sẽ tiếp tục nhận được sự hỗ trợ này trong thời gian tới.